Ngày 5 tháng 6, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ công khai số liệu tổng hợp ban đầu về tình hình học sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào tất cả các trường trung học phổ thông.
Từ ngày 5 tháng 6 đến ngày 12 tháng 6, phụ huynh và học sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng.
Chiều nay tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội đã thảo luận xung quanh dự thảo nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp của chính phủ.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình với.
Đánh giá của Chính phủ khẳng định sau 20 năm thực hiện chính sách miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp, đây là giải pháp có tác động lớn, quan trọng, góp phần thực hiện chủ trương, quan điểm của Đảng và Nhà nước về nông nghiệp, nông dân, nông thôn trong từng thời kỳ, đồng thời có hiệu quả rất lớn trong việc hỗ trợ người nông dân.
Tại phiên thảo luận, đa số ý kiến đều nhất trí với đề xuất của Chính phủ về việc tiếp tục thực hiện miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp trong thời hạn 5 năm, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025. Và cái việc xử lý đất công hóa thì phải xử lý theo luật đất đai, thì cái này quy định trong luật đất đai đã rõ. Cái thứ ba thì có những ý kiến cho rằng là chúng ta làm một nghị quyết mới để thay hai cái nghị quyết 55 và 28, hay là.
Qua thảo luận thì các đại biểu đều tán thành sự cần thiết tiếp tục ban hành nghị quyết của Quốc hội cho phép kéo dài thời gian miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp cho giai đoạn 2021 2025.
Về thời gian thì có một số ý kiến là thống nhất về việc là kéo dài 5 năm và sau đó thì sẽ tiến hành là sửa luật thuế sử dụng đất nông nghiệp gắn với cái sửa luật đất đai cũng như là xây dựng cái thuế tài sản.
Nhưng có ý kiến đề nghị là.
Thời gian miễn thuế là 10 năm, kéo dài cho đến năm.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đề nghị Chính phủ cần nghiên cứu, trình Quốc hội xem xét sửa đổi, bổ sung luật thuế sử dụng đất nông nghiệp để đảm bảo thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Để chuẩn bị trình ra Quốc hội trong cái thời gian tới mà một hệ thống luật mới về thuế cho đảm bảo phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế của chúng ta trong tình hình mới, trong thời gian tới.
Và trong đó có đề xuất một vấn đề cái luật thuế mới, đó là thuế tài sản.
Thì chúng tôi đã báo cáo với Chính phủ và Chính phủ cũng đã chỉ đạo là Bộ Chính tiếp tục là nghiên cứu cái luật này và báo cáo với Quốc hội vào thời điểm thích hợp.
Trong đó luật thuế tài sản thì trong đó có đề xuất là đưa cái đất nông nghiệp vào cái đối tượng mà chúng ta sẽ tính toán.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật thanh niên sửa đổi.
Lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an tổ chức.
châu nay tại hà nội bộ tư lệnh cảnh sát cơ động bộ công an tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến lần thứ hai giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Cùng dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 5 năm qua, phát huy những thành tích đã đạt được, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục phát triển mạnh mẽ và đạt được những kết quả quan trọng đáng ghi nhận.
Trong đó, công tác thi đua khen thưởng không ngừng được đổi mới, tổ chức chặt chẽ, phát động nhiều phong trào thiết thực, góp phần động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo, khắc phục khó khăn, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc.